Độ cao nhất ngày mai ở các tỉnh miền Bắc vẫn duy trì trong khoảng từ 30 đến 33 độ. Riêng khu vực ven biển từ Quảng Ninh đến Ninh Bình, nhiệt độ thấp hơn ở mức từ 28 đến 30 độ. Rãnh mây rông bị đẩy xuống khu vực Bắc Bộ cũng sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Trung.
Khiến cho trong đêm nay và chiều tối mai, khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và cả Hà Tĩnh.
Tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong khi đó, đối với các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế cũng có mưa rào và rông.
Nhưng tập trung chính ở khu vực vùng núi phía Tây và thời gian mưa rông xảy ra về chiều và tối.
Cần phải đề phòng với nguy cơ rông mạnh kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xoáy và thậm chí là cả mưa đá.
Nền nhiệt ngày mai ở khu vực miền Trung tiếp tục giảm, cao nhất trong ngày ở các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Nắng nóng chỉ còn xảy ra cục bộ một vài nơi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Với mức nhiệt giao động trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Mưa rông rải rác được dự báo sẽ tiếp tục lặp lại trong đêm nay và chiều tối ngày mai.
Cho cả hai khu vực là Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Nguyên nhân là do gió mùa Tây Nam vẫn tiếp tục duy trì hoạt động trên cả hai khu vực.
Cục bộ có những điểm mưa vừa, mưa to và rông và nguy cơ cao có thể xuất hiện lốc xoáy.
Và gió giật mạnh nguy hiểm nên người dân ở khu vực này cũng cần hết sức lưu ý.
Còn trước đó, khoảng thời gian từ sáng cho đến chiều, Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 32 đến 34 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và trong khoảng từ 33 đến 35 độ ở các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Trên biển ở khu vực Vịnh Bắc Bộ cũng như là khu vực phía Bắc của Bắc Biển Đông.
Tiếp tục có mưa rào và rông.
Khu vực biển từ Cà Mau trở vào đến Kiên Giang cũng có mưa rông rải rác về chiều và tối.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km, kèm theo nguy cơ về tố, lốc và gió giật mạnh.
Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió hướng Nam đến Đông Nam.
Cường độ cấp 4, nhiệt độ trong khoảng 27 ba mươi bốn độ.
Với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng Tây Nam cường độ cấp 4 đến cấp 5.
Về chiều và tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông, nhiệt độ trong khoảng 28 ba mươi ba độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.